Đan Mạch từng tuyên bố không còn là mối đe dọa cách đây vài tháng, nhưng giờ phải gồng mình đối phó với đợt sóng lây nhiễm mới vì biến chủng Omicron.
Quốc gia từng tuyên bố khống chế được COVID-19 giờ vỡ trận vì Omicron.
Cuối tháng 8, Đan Mạch khẳng định COVID-19 không còn đe dọa với xã hội và dỡ bỏ tất cả hạn chế để phòng dịch.
Thời điểm này, quốc gia Bắc Âu chỉ ghi nhận chưa đầy 200 ca bệnh một ngày.
Nhưng hôm 21 tháng 12, quốc gia 5,8 triệu dân báo cáo kỷ lục 13.558 ca nhiễm mới.
Bộ trưởng Magnus Heunicke cho biết Omicron đang là biến thể thống trị tại Đan Mạch, khoảng một tháng sau khi nó xuất hiện và càn quét nước này với tốc độ lây lan chóng mặt.
Đối mặt với việc ca nhiễm nCoV tăng gấp đôi sau mỗi 2 ngày, Đan Mạch phải đóng cửa các rạp chiếu phim, nhà hát, phòng hòa nhạc và hạn chế giờ mở cửa của các nhà hàng.
Các biện pháp này sẽ kéo dài ít nhất 4 tuần và có thể lâu hơn nếu dịch không có dấu hiệu thuyên giảm.
Tuy nhiên, các nhà khoa học Đan Mạch nhấn mạnh làn sóng COVID-19 mới chỉ mới bắt đầu.
Các chuyên gia xây dựng mô hình dịch bệnh ở Đan Mạch tính toán hàng loạt các kịch bản tùy theo mức độ gây bệnh của Omicron.
Nhưng ngay cả với kịch bản lạc quan nhất, các bệnh viện của Đan Mạch cũng sẽ phải tiếp nhận lượng bệnh nhân vượt gấp nhiều lần so với trước đây.
Vị chuyên gia Đan Mạch ví COVID-19 như một trận lũ, trong khi vaccine tạo ra hai bức tường bảo vệ người dân.
Bức tường thứ nhất giảm nguy cơ lây nhiễm, còn bức tường thứ hai giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện của Omicron, bức tường đầu tiên gần như bị loại bỏ.
Dữ liệu thống kê của Đan Mạch cho thấy những người tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh như người chưa tiêm.
Những người tiêm mũi tăng cường được bảo vệ tốt hơn, nhưng 3 phần tư dân số Đan Mạch chưa tiêm mũi thứ ba.
Các nhà khoa học Đan Mạch dự báo số ca bệnh trong ngày tại nước này có thể lên tới 27.000 trường hợp vào tuần tới và tăng mạnh trong tháng 1 năm 2022.
Mô hình của Viện Huyết Thanh Đan Mạch ước tính số ca nhập viện hàng ngày ở nước này có thể lên tới 800 người.
Đan Mạch hiện vẫn chưa áp dụng phong tỏa hoàn toàn để đối phó với Omicron.
Nhưng bà Kroos thừa nhận kể cả khi kịch bản này xảy ra, quốc gia Bắc Âu cũng rất khó kiểm soát làn sóng Omicron.
Vị chuyên gia cũng khẳng định virus sẽ.
Không bị tiêu diệt hoàn toàn.
Thông qua tiêm chủng, con người có thể sẽ tạo ra áp lực cho mầm bệnh.
Với áp lực này, nó có thể suy yếu hoặc thay đổi.
Nó có thể suy yếu đi nhiều, nhưng cũng có thể tạo ra một đột biến khác, ông Pongas cảnh báo.